Tròn 10 ngày kể từ khi Hà Nội quyết định nới lỏng giãn cách, chúng ta một lần nữa lại thấp thỏm lo lắng.
Khi chứng kiến nhiều ca nhiễm cho cộng đồng không rõ nguồn gốc.
Hà Nội như tiếp tục bị thử thách trước cơn đại dịch đang cố tình châm chích ngòi độc vào trung tâm.
Cảm xúc vỡ òa đêm Trung thu khi hàng ngàn người được tràn ra đường.
Có lẽ đang ngay lập tức được thay thế bằng trạng thái cẩn trọng kể từ sáng nay.
Khi mà 7 ca F0 được phát hiện tràn ngập các mặt báo.
Chỉ trong vòng chưa đầy 24 tiếng đồng hồ, tức là từ chiều 30 tháng 9 đến sáng mùng 1 tháng 10.
Hà Nội ghi nhận 7 ca mắc COVID-19, giải rác ở các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Tây Hồ và Nam Từ Liêm.
Đáng chú ý, các ca bệnh này không cùng một ổ dịch, hầu hết chưa xác định được nguồn lây.
Một dấu hiệu khiến nhiều chuyên gia y tế cảnh báo về sự cần thiết phải cẩn trọng cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong bối cảnh Hà Nội vừa nới lỏng giãn cách xã hội.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Đây là những nguy cơ được cơ quan chuyên môn và lãnh đạo Hà Nội dự liệu từ trước.
Ông Phu lưu ý, nguy cơ dịch bệnh tại thủ đô vẫn luôn ở mức cao.
Có xu hướng tăng lên khi thành phố bắt đầu lộ trình nới lỏng.
Zero Covid là không thể thì phải xác định vẫn còn F trong cộng đồng.
Chúng ta truy vết, khoanh vùng thật nhanh để tách ca bệnh, còn để tìm hết thì không thể, ông Phu nói.
Đánh giá về 7 ca bệnh mới, vị chuyên gia cho rằng F hầu hết thuộc nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Khi phải di chuyển, tiếp xúc nhiều.
Bên cạnh đó, khu vực như Bệnh viện Việt Đức Hoàn Kiếm cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ yếu tố dịch tễ.
Do trước đó ở quận này cũng có một số ổ dịch phức tạp.
Điều khiến ông Phu lo ngại là các bệnh có xu hướng giải rác, nhiều nguồn lây khác nhau.
Có thể từ trong nội thành Hà Nội lẫn từ địa phương ngoài.
Việc quan trọng hiện nay là quận huyện phải đẩy mạnh sàng lọc khu vực nguy cơ cao.
Xét nghiệm có trọng điểm, tránh giàn trải, lãng phí nguồn lực.
Từ việc trong 7 F mới có người tiêm hai mũi vaccine, ông Phu đề nghị người dân không chủ quan.
Tuân thủ nghiêm 5K và đặc biệt hạn chế ra đường đối với người già, trẻ nhỏ, người có sức đề kháng yếu.
Vaccine giúp hạn chế chuyển nặng nếu chẳng may nhiễm virus chứ không thể bảo vệ chúng ta 100%.
Người dân được tiêm một mũi rất khó tạo được miễn dịch.
Trong khoảng thời gian này, người dân chỉ nên ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Tránh nơi đông người, khu vực có nguy cơ phức tạp, ông Phu khuyến cáo.
Điều quan trọng nhất ở thời điểm này là làm sao nhanh chóng phong tỏa được ổ dịch.
Chúng ta cần cố gắng kiểm soát ổ dịch ở phạm vi nhỏ nhất, qua đó mới có thể khống chế tình hình, ông nói.
Phó giáo sư Phu khẳng định, thành phố cứ nới lỏng, người dân lại chủ quan thì dịch COVID-19 chắc chắn sẽ lại bùng phát ngay.
Còn về lộ trình nới lỏng của Hà Nội, ông Phu cho rằng f mới sẽ không ảnh hưởng quá nhiều.
Thành phố vẫn quán triệt tinh thần thận trọng, từng bước.
Hà Nội mở cửa nhưng không mở toang để vừa đáp ứng việc phục hồi sản xuất.
Nhưng cũng phải kiềm chế phần nào nguy cơ bùng phát dịch.
Đây thực sự là con số đáng báo động, bởi trước đó, Hà Nội đã trải qua 5 ngày không có thêm ca nhiễm trong cộng đồng.
Số người dương tính với ncov của thành phố thời gian qua cũng đang có xu hướng giảm.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng nhận định.
Việc tiêm chủng vaccine phòng bệnh covid mười chín vẫn là biện pháp quan trọng nhất.
Để giúp các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 có triệu chứng nhẹ không cần nhập viện.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc tỷ lệ tử vong do mắc covid mười chín sẽ giảm.
Tuy nhiên, mục tiêu chính của việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không phải tránh cho người dân không nhiễm SARS cov hai một cách triệt đề.
Những người đã tiêm vaccine vẫn có thể làm lây nhiễm virus cho người khác.
Việc này đặc biệt nguy hiểm với những gia đình có người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Do đó người dân dù đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín vẫn phải cẩn trọng.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng tránh lây nhiễm khi giao tiếp.
Đứng trước tình hình này, Hà Nội sẽ cần chủ động đưa ra các biện pháp phòng chống sự lây lan virus.
Để ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch.
Trong khi đó, người dân phải tuyệt đối tránh tâm lý chủ quan.
Sau khi Hà Nội quyết định nới lỏng giãn cách.
Đánh giá về vấn đề này, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hiện vẫn chưa thể đánh giá được chính xác mức độ lây lan của SARS cov hai.
Từ những ca nhiễm trong cộng đồng vừa phát hiện.
Nguyên nhân là thành phố cần đợi kết quả xét nghiệm sàng lọc tại những khu vực liên quan.
Mặc dù vậy, có một thực tế mà chúng ta cũng cần hết sức lưu ý.
Đó là 5 ca F cho cộng đồng lần này, hầu hết đều có lịch sử dịch tế trắng.
Tuân thủ nguyên tắc 5K trong phòng chống dịch.
Thậm chí trước đó, một số bệnh nhân đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Như trường hợp bệnh nhân nam 55 tuổi, người Hàn Quốc, sống tại Mỹ Đình.
Bệnh nhân này là quản lý tại công ty Samontech, địa chỉ Villa H08, Splendora.
Xã Nam An Khánh, huyện Hoài Đức.
Hàng ngày bệnh nhân đi làm tại công ty, ngoài ra có tiếp xúc với nhiều người khác.
Ngày 30 tháng 9, bệnh nhân đến phòng khám Medica xét nghiệm PCR.
Để chuẩn bị về nước, kết quả dương tính.
Bệnh nhân đã tiêm hai mũi vaccine, mũi hai vào ngày 13 tháng 9.
Một bệnh nhân người nước ngoài khác là Ti, nam, 51 tuổi, ở phường Trúc Bạch, quận Ba Đình.
Đây là bệnh nhân người Nhật Bản, làm việc tại công ty Toyota Tsusho, phường Liễu Giai, quận Ba Đình.
Ngày 30 tháng 9, bệnh nhân đi làm xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân KM, nam, 30 tuổi, ở phường Quảng An, quận Tây Hồ, người Nhật Bản.
Làm việc tại công ty Hoya Memories Technologies Hưng Yên, đã nghỉ làm tại nhà một tháng nay.
Ngày 30 tháng 9, bệnh nhân đi làm xét nghiệm, kết quả dương tính.
Bệnh nhân NVH, nam, 41 tuổi, ở phường Xuân Phương, quận Nam Tử Liêm.
Làm nghề decor nội thất bán hàng online tại nhà.
Anh Hát thường xuyên di chuyển lên thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Hàng ngày anh Hát ở nhà, có shipper đến lấy hàng, vận chuyển hàng, khi tiếp xúc có đeo khẩu trang.
Theo báo cáo nhanh vào ngày mười hai tháng 9, anh Hát đi tiêm vaccine covid mười chín mũi hai.
Có xét nghiệm test nhanh kháng nguyên, kết quả âm tính.
Ngày 21 tháng 9, anh Hát xét nghiệm PCR tại Melatech kết quả âm tính để đi Phú Thọ.
Ngày 26 tháng 9, bệnh nhân đi lấy mẫu ở Melatech để đi thành phố Việt Trì.
Ngày 27 tháng 9 lên thành phố Việt Trì tiếp xúc với người bán đất và nhân viên ngân hàng.
Sau đó có đi ăn không đeo khẩu trang.
Ngày 30 tháng 9, bệnh nhân làm xét nghiệm PCR tại Melatech kết quả dương tính.
Bệnh nhân NAT, nam, 35 tuổi, CT4A Mễ Trì Thượng, quận Nam Tử Liêm.
Là nhân viên chăm sóc khách hàng của ngân hàng Agribank tại 135 Lạc Long Quân, Hoàng Quốc Việt.
Hàng ngày, anh Tê chỉ đi làm từ nhà đến cơ quan.
Anh Tê đã tiêm phòng hai mũi, mũi hai vào ngày tám tháng 9.
Bệnh nhân ở cùng ba người, vợ, mẹ và con 1 tuổi.
Ngày 30 tháng 9, anh Tê đến Melatech lấy mẫu xét nghiệm PCR để về quê đón con, kết quả dương tính.
Hiện tại bệnh nhân không có triệu chứng ho sốt, khó thở.
Liên quan đến ca nhiễm SARS-CoV-2 là người nhà vào chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ubnd quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã chỉ đạo Ubnd phường Hàng Trống.
Đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn, đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi.
Tạm thời phong tỏa và điều tra các hộ dân, cơ sở kinh doanh trên đoạn phố trên để lấy mẫu xét nghiệm.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đồng thời thông báo cho Ủy ban nhân dân quận Đống Đa.
Phối hợp để điều tra dịch tễ về trường hợp có liên quan tại phố Khương Mai.
Ubnd quận Hoàn Kiếm cũng chỉ đạo trung tâm y tế quận.
Phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Phong tỏa và phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của bệnh viện.
Các lực lượng chức năng đã điều tra các trường hợp liên quan.
Bước đầu tìm ra 90 trường hợp F1 trong bệnh viện, 20 nhân viên y tế, 35 người nhà, 35 bệnh nhân.
Lực lượng chức năng cũng lấy 806 mẫu xét nghiệm của nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân.
Trước đó tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 đã được phát hiện.
Đó là ông PDT, sinh năm 1972, trú tại xóm 6, Mỹ Hòa, xã Phù Lưu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Người nhà vào bệnh viện chăm sóc em rể từ ngày 19 tháng 9.
Trước khi vào bệnh viện, ông Tê có kết quả âm tính qua test nhanh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Ngày 29 tháng 9, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức xét nghiệm RT-PCR cho ông PDT.
Trước khi ông này trở về địa phương với kết quả nghi ngờ dương tính với SARS cov hai.
Sau đó, CDC Hà Nội tiến hành xét nghiệm, khẳng định và kết quả cho thấy ông PDT dương tính.
Tính từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát vào ngày 27 tháng 4, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 3.980 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó, số nhiễm ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.608 ca, số trường hợp đã cách ly gồm 2.372 ca.
Chúng ta đã chứng kiến nhiều đau đớn, mất mát không thể đong đếm, bằng cả cảm xúc và nhất là những con số khô khan.
Vì vậy, giữ tâm thế chủ động, tuân thủ tuyệt đối các khuyến cáo phòng chống dịch của Bộ Y tế là điều cộng đồng cần ghi nhớ.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.